Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Với chủ đề Thương mại biên giới, kinh nghiệm quốc tế và hàm ý cho Việt Nam.
Tại đây, những vấn đề góp phần thúc đẩy phát triển quản lý thương mại biên giới của các quốc gia điển hình trên thế giới.
Đã được phân tích kỹ lưỡng, qua đó mang lại những gợi ý bổ ích cho Việt Nam trong quá trình hội nhập.
Và ngày hôm nay chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn cuộc trao đổi về chủ đề này.
Cùng với vị khách mời, xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Anh Thu, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Anh Thu và cảm ơn bà đã tham gia chương trình.
Xin trân trọng cảm ơn đã mời tôi đến tham dự chương trình này.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Mỹ và Canada là hai trong số các quốc gia điển hình trên thế giới.
Áp dụng và phối hợp các chính sách phát triển, quản lý thương mại biên giới.
Các nhà hoạch định chính sách của hai nước đã cùng nhau xây dựng một.
Biên giới mới cho thế kỷ 21.
Trong lịch sử, hai bên đã từng ký kết các chính sách như.
Hiệp định Thương mại Tự do Ca na đa Mỹ năm 1989.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ năm 1994.
Hiệp ước Biên giới Thông minh năm 1995.
Mới đây nhất, vào tháng 3 năm 2015.
Hai nước đã ký kết hiệp định thông quan trước.
Để tạo thuận tiện cho việc di chuyển hàng hóa và con người bằng tất cả các phương tiện vận chuyển.
Các biện pháp này đã góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tạo lợi nhuận cho thương mại, vận chuyển hàng hóa giữa hai quốc gia.
Và tạo thuận lợi cho người dân di chuyển trong khu vực biên giới.
Sự phát triển nhanh chóng thương mại biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Lại là một trong những ví dụ điển hình về xây dựng phát triển các cụm điểm sản xuất công nghiệp tại khu vực biên giới.
Nhờ vào những khu công nghiệp chung giữa biên giới của hai quốc gia.
Mà sau hơn 20 năm kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ có hiệu lực.
Thương mại song phương của Mỹ và Mexico đã tăng gấp 6 lần.
Cho đến nay, Mỹ và Mexico đã trở thành các đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Để đạt được những thành công đó, Mỹ và quốc gia có chung đường biên giới đã cùng nhau hợp tác.
Đưa ra và thực hiện hiệu quả rất nhiều chính sách và sáng kiến nhằm thúc đẩy thương mại biên giới.
Kinh nghiệm của Mỹ và các quốc gia láng giềng sẽ mang lại nhiều bài học.
Cho Việt Nam trong việc phát triển và quản lý thương mại biên giới một cách bền vững và hiệu quả? Trong bối cảnh mà chúng ta đang.
Mở cửa hội nhập với các quốc gia và đặc biệt với các quốc gia láng giềng thì cái kinh nghiệm của các nước trong cái việc là hợp tác thương mại biên giới giữa các nước có chung đường biên giới với nhau là mang lại rất nhiều những hàm ý chính sách cho chúng ta, giúp cho chúng ta chủ động hơn trong việc là hoạch định chính sách cũng như là thương thảo các cái hiệp định thương mại biên giới với các quốc gia láng giềng. Một quốc gia láng giềng của Việt Nam là Thái Lan cũng đã có nhiều thành công.
Trong việc thúc đẩy phát triển thương mại biên giới trong những năm qua.
Và Phó giáo sư Ruth Banoyong đến từ khoa kinh doanh trường Đại học Thammasat, Thái Lan.
Đã chia sẻ những kinh nghiệm thành công của Thái Lan với Việt Nam trên cơ sở đánh giá những điểm tương đồng.
Về mặt xã hội, tập quán kinh doanh và niềm tin của các đối tác kinh doanh trong khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên, chính sách thương mại của các nước trong khu vực có nhiều lúc thay đổi.
Nên hoạt động xuất nhập khẩu, trao đổi hàng hóa dễ bị ảnh hưởng.
Tại các cửa khẩu hay lối mở, nhìn chung hạ tầng vẫn còn đang hạn chế.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng thương mại biên giới của Việt Nam.
Và các nước láng giềng chưa thực sự khởi sắc.
Do đó, việc nghiên cứu kinh nghiệm về quản lý và phát triển thương mại biên giới của các quốc gia trên thế giới.
Sẽ góp phần cung cấp những bài học, gợi ý quý báu cho Việt Nam.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Anh Thu, trong bối cảnh hội nhập sâu, rộng và toàn diện với thế giới như hiện nay.
Thì những bài học kinh nghiệm nào trong quá trình xây dựng chính sách thương mại biên giới của chính phủ mà chúng ta đã tham khảo ạ?
Thương mại biên giới thì phải tuân theo các cái quy định về quản lý thương mại nói chung.
Tuy nhiên là sẽ có những cái quản lý thương mại biên giới mang tính chất đặc thù.
Ví dụ như là đối với các cái cư dân biên giới hay là đối với các giao dịch tại các chợ biên giới.
Hay là đối với các doanh nghiệp hoạt động xuất nhập khẩu.
Theo những cái hiệp định mà ký kết với các cái quốc gia mà có chung đường biên.
Và một điểm nữa là chúng ta cũng tuân theo các cái cam kết quốc tế của các cái hiệp định.
Mà một cái điểm mà tôi muốn chia sẻ ở đây rất là trọng tâm chính là việc thuận lợi hóa thương mại tại khu vực biên giới.
Thế thì đấy là những cái cơ sở mà chúng ta đã xây dựng các cái chính sách thương mại biên giới của Việt Nam.
Còn nếu như nói về các cái kinh nghiệm quốc tế cụ thể thì chúng tôi có thể nhắc đến là những cái mô hình để phát triển thương mại biên giới thì chúng ta đã có.
Và cái này thì theo tôi cũng là những cái thông lệ và những cái kinh nghiệm của quốc tế.
Ví dụ như là cái mô hình của chợ biên giới hay là các cái mô hình về hợp tác tại cửa khẩu để thúc đẩy cái thương mại tại khu vực biên giới, xuất nhập khẩu một cửa vân vân.
Hay là các cái mô hình về khu kinh tế biên giới, hoặc là các cái mô hình hiện nay chúng ta đang xem xét là mô hình khu kinh tế qua biên giới.
Tức là mô hình hợp tác giữa hai quốc gia thành một cái khu kinh tế mà thúc đẩy thương mại và đầu tư tại khu vực biên giới.
Thì đó là những cái kinh nghiệm mà chúng ta đã và đang học tập các cái kinh nghiệm quốc tế để chúng ta xây dựng các cái chính sách phát triển thương mại biên giới của Việt Nam.
Vâng, nói cụ thể ở một phạm vi gần hơn thì mô hình phát triển thương mại biên giới của những quốc gia láng giềng tại Đông Nam Á, chúng ta có thể học hỏi gì từ những cái chính sách của họ?
Vâng. Các quốc gia Đông Nam Á thì ở đây thì có lẽ là tôi sẽ nhắc đến một cái quốc gia mà cái phát triển thì tương đối như Việt Nam nhưng mà có những cái phát triển hơn một chút.
Để chúng ta có thể học tập được những kinh nghiệm của họ thì đó là Thái Lan. Đầu tiên, đấy chính là cái kinh nghiệm mà Thái Lan họ rất tích cực trong việc là đẩy mạnh những cái hiệp định hay là những cái hợp tác để có thể thúc đẩy được thương mại biên giới, mà điển hình như là những cái hợp tác về mặt là giao thông vận tải khu vực biên giới chẳng hạn.
Cái kinh nghiệm thứ hai của Thái Lan là Thái Lan rất chú trọng đến việc là phát triển cơ sở hạ tầng, đặc biệt là cơ sở hạ tầng về logistics cho thương mại biên giới, các cái khu vực kho bãi, vân vân. Logistics cho thương mại biên giới là một điểm mà Thái Lan cũng rất là đẩy mạnh.
Cái điểm thứ ba nữa là hiện nay thì Thái Lan cũng đang có rất nhiều những cái hoạt động mang tính chất là ưu đãi cho các cái doanh nghiệp mà hoạt động tại các cái khu vực biên giới, ví dụ như là giảm thuế, thuế thu nhập doanh nghiệp hay là thuế giá trị gia tăng, vân.
Kinh nghiệm tiếp theo của Thái Lan ở đây thì tôi cũng muốn chia sẻ chính là cái kinh nghiệm mà Thái Lan đang có những cái quy hoạch các cái khu kinh tế đặc biệt, hay chúng ta gọi là các cái đặc khu kinh tế ở khu vực biên giới. Và hiện nay thì họ đã có cái quy hoạch 13 cái khu này và họ đã có những cái đầu tư rất lớn vào những cái khu này để phát triển các cái khu vực này, không chỉ là những cái khu mà tạo thuận lợi cho thương mại, phát triển thương mại, mà còn tiến tới là phát triển thu hút đầu tư, và họ có thể là tập trung vào những cái vùng sản xuất riêng cho nông nghiệp hoặc là tập trung thu hút vào đầu tư.
Vào những cái khu vực sản xuất khác hoặc là du lịch, các cái trung tâm du lịch. Và một cái điểm rất là quan trọng là những cái đặc khu này thì sẽ có liên kết với các quốc gia ở xung quanh, các quốc gia khu vực biên giới.
Vâng, chúng ta đang rất là quan tâm đến câu chuyện chủ động xây dựng chính sách phát triển thương mại biên giới trong quá trình hội nhập. Vậy thì theo bà, những kinh nghiệm mà chúng ta cần phải có trong quá trình xây dựng chính sách là gì ạ?
Thông qua tìm hiểu một số những cái quốc gia khác khá tương đồng với Việt Nam và thậm chí những quốc gia phát triển hơn.
Việt Nam, hay là người ta có đường biên giới với những quốc gia rất là phát triển, tức là một cặp biên giới giữa một quốc gia phát triển và một quốc gia chưa phát triển lắm.
Thì có một số những cái kinh nghiệm mà chúng tôi có thể nói ngắn gọn lại như sau.
Thứ nhất là về cái chủ động và thúc đẩy những cái hiệp định hay là tham gia những cái hiệp định, những cái cam kết quốc tế để chúng ta có thể là chủ động trong việc thúc đẩy thương mại biên giới là một điểm, một cái kinh nghiệm rất là quan trọng.
Và cái này nó cũng rất là quan trọng trong việc là chúng ta khắc phục được.
Cái xuất nhập khẩu tiểu ngạch của chúng ta. Ví dụ như hiện nay thì chúng ta có thể thấy là xuất nhập khẩu tiểu ngạch thì nó đang chiếm một cái vị thế tương đối lớn trong thương mại biên giới của Việt Nam.
Tuy nhiên một cái chủ trương của chúng ta là chúng ta mong muốn là những cái tiểu ngạch đó dần dần sẽ được chính ngạch hóa hay là chính thức hóa.
Và thực chất là Thái Lan thì họ cũng đang như vậy, họ đang dần dần là chính thức hóa những cái thương mại mà họ gọi là phi chính thức trở thành chính thức.
Thế thì việc mà chúng ta tham gia những cái hiệp định thương mại quốc tế hay là những cái cam kết quốc tế thì sẽ giúp chúng ta rất lớn trong việc là chính thức hóa những cái hoạt động buôn bán tiểu ngạch như vậy.
Thì đấy là một cái điểm mà thứ nhất về mặt kinh nghiệm.
Cái thứ hai thì cũng từ trường hợp Thái Lan và một số các nước khác như tôi vừa nói, tức là đầu tư vào cơ sở hạ tầng và tạo thuận lợi cho thương mại tại khu vực biên giới.
Ví dụ như là vấn đề một cửa hải quan, kiểm dịch, biên phòng, vân vân, một cửa để tạo thuận lợi cho xuất nhập khẩu.
Thế thì những cái đầu tư về cơ sở hạ tầng như vậy thì nó cần nguồn vốn rất là lớn, và kinh nghiệm của các nước thì thực ra hiện nay Việt Nam chúng ta cũng đang nghiên cứu.
Đấy chính là hình thức hợp tác công tư PPP, có thể chia sẻ những cái đầu tư của nhà nước, tức là tư nhân và nhà nước cùng chia sẻ để có thể khai thác về những cái cơ sở hạ tầng như vậy.
Điểm thứ ba ở đây chính là việc là các quốc gia khi mà tiến hành những cái thương mại biên giới hay là thúc đẩy thương mại biên giới thì sẽ dẫn đến việc là di chuyển của lao động, hay người ta gọi là di chuyển thể nhân.
Di chuyển lao động, di chuyển con người giữa các quốc gia cùng có cùng biên giới.
Thế thì chúng ta sẽ phải tính đến cái việc là quản lý những cái lao động đó như thế nào.
Ví dụ như trường hợp của Thái Lan hay của Trung Quốc thì chúng ta thấy cũng rất là rõ.
Nó bắt nguồn từ việc là đầu tiên chúng ta thúc đẩy thương mại và sau đó thì dẫn đến việc là di chuyển của lao động.
Thế thì chúng ta cũng rất cần phải tính đến những cái chính sách để chúng ta quản lý và tạo điều kiện cho những cái lao động như vậy.
Thì đấy là những cái kinh nghiệm mà từ Thái Lan cũng như từ một số nước mà chúng tôi cũng đã có nghiên cứu và tìm hiểu.
Vâng, vậy thì ở Việt Nam chúng ta khi mà triển khai hoặc là xây dựng những chính sách phát triển thương mại biên giới thì chúng ta cần phải lưu ý những điều gì ạ?
Vâng, đúng là khi mà chúng ta xây dựng các cái chính sách về phát triển thương mại biên giới nói chung.
Ngoài việc chúng ta học tập kinh nghiệm thì chúng ta cũng cần phải có những cái lưu ý.
Bởi vì bản thân thương mại biên giới là có rất nhiều những cái đặc thù.
Thì cái lưu ý đầu tiên theo chúng tôi thì chính là cái sự phối hợp hay cái sự thống nhất.
Về mặt quan điểm và về mặt tổ chức thực hiện từ trung ương đến địa phương.
Cái này vô cùng quan trọng.
Và cái sự thống nhất này nó còn có cần cái sự thống nhất là giữa Việt Nam với cái nước có chung đường biên giới nữa.
Cái điểm lưu ý thứ hai thì hoạt động thương mại biên giới rõ ràng nó rất là đặc thù.
Bởi vì nó liên quan đến an ninh chính trị và chủ quyền quốc gia.
Và trong quá trình kể cả chúng ta thúc đẩy thương mại, thúc đẩy đầu tư khu vực biên giới thì chúng ta cần phải lưu ý.
Cái lưu ý thứ ba ở đây chính là việc là khi thúc đẩy thương mại biên giới thì có rất là nhiều hình thức khác nhau.
Và trên thế giới hiện nay có những hình thức là rất là phát triển.
Ví dụ như người ta xây dựng những cái khu gọi là sản xuất chung giữa hai quốc gia, ví dụ như Mỹ và Mexico chẳng hạn.
Thế thì cái việc mà chúng ta áp dụng cái mô hình nào thì nó phụ thuộc rất nhiều vào đặc thù phát triển của từng địa phương một.
Và nó phải cần một cái quá trình phát triển từ thấp đến cao.
Chứ chúng ta không thể áp đặt một mô hình từ nước ngoài cho Việt Nam được.
Và chúng ta cũng không thể nóng vội có một cái mô hình nào đó mà hoàn thiện để áp đặt cho Việt Nam.
Và thậm chí là rộng hơn là liên quan đến việc là liên kết trong khu vực GMS.
Chúng ta phải nhìn được là các cái tỉnh biên giới của Việt Nam hay là cái thương mại biên giới Việt Nam.
Ở những cái cặp song phương giữa Việt Nam với Trung Quốc hay Việt Nam với Lào, với Campuchia.
Thì nó nằm ở đâu trong cái hành lang kinh tế của GMS chẳng hạn.
Hoặc là trong những cái sáng kiến hội nhập kinh tế khu vực hiện nay.
Thì đấy theo tôi là một cái lưu ý cũng rất là quan trọng.
Vâng, vậy thì nhân đây bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với các doanh nghiệp nước ngoài.
Rồi các doanh nghiệp FDI đã, đang và sẽ quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Về chủ trương chính sách và định hướng phát triển thương mại biên giới của Việt Nam.
Quan đến xu hướng cũng có thể là xu hướng về mặt chính sách.
Thứ nhất là như tôi đã chia sẻ thì chính là cái xu hướng mà chúng ta chuyển những cái xuất nhập khẩu tiểu ngạch.
Sang xuất nhập khẩu chính ngạch thì cái này là một điểm rất là quan trọng.
Và nó không chỉ là xu hướng của Việt Nam, nó là xu hướng của các quốc gia.
Ví dụ như trường hợp Thái Lan mà tôi vừa chia sẻ.
Và nếu như chúng ta làm được thì chúng ta có thể là kết hợp.
Những cái cam kết quốc tế vào để chúng ta có cái cơ sở.
Thì chúng ta biến những cái xuất nhập khẩu tiểu ngạch của chúng ta thành những cái chính ngạch.
Và với cái xu hướng như vậy thì việc quản lý thương mại biên giới.
Nó sẽ trở nên minh bạch, rõ ràng, tạo điều kiện hơn cho các doanh nghiệp.
Trong quá trình nếu như họ muốn đầu tư hay họ muốn xuất nhập khẩu tại khu vực biên giới.
Cái điểm thứ hai ở đây thì chính là việc là hiện nay.
Thì chúng ta cũng đang có những cái cam kết quốc tế mà Việt Nam thì đang tham gia rồi.
Và trong các cam kết quốc tế thì một điểm rất là quan trọng chính là tạo thuận lợi cho thương mại.
Trong tất cả các cái tiến trình hội nhập thì thương mại thì bao giờ cũng là cái tiến trình mà hội nhập đầu tiên.
Và theo tôi là các doanh nghiệp thì cũng có thể nhìn vào cái định hướng này.
Bởi vì thực ra thì chúng ta đã đang làm rồi.
Chúng ta hiện nay là đang có ví dụ như những cái chủ trương về một cửa chẳng hạn.
Để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Ví dụ như là thông quan thì qua một cửa thôi.
Thế thì tất cả những cái đó là một cái xu hướng mà các doanh nghiệp cũng có thể nhìn thấy vào đó.
Để thấy được là cái phát triển thương mại hay là xuất nhập khẩu qua biên giới của mình.
Sẽ được tạo thuận lợi hơn rất nhiều.
Cái điểm thứ ba nữa, các cái chính sách sẽ tiến tới là dần dần sẽ có những chính sách.
Thu hút đầu tư cho các khu vực biên giới.
Và hiện nay thì chính phủ cũng đang xem xét liên quan đến việc là xây dựng những cái mô hình.
Về các cái khu hợp tác kinh tế tại biên giới.
Có thể là những khu hợp tác kinh tế qua biên giới mà hai bên cùng hợp tác.
Hoặc là những cái mô hình một phía thôi.
Để chúng ta có thể thúc đẩy thương mại, thúc đẩy về đầu tư.
Tạo những cái ưu đãi cho doanh nghiệp tại những cái khu vực kinh tế cửa khẩu đó.
Và có kết nối với nước ngoài và kết nối với các địa phương khác ở trong nước.
Thì theo tôi đấy là những cái xu hướng chính.
Mà về mặt chính sách thì trong thời gian tới, theo tôi quan sát.
Thì sẽ là những cái xu hướng về đối với thương mại biên giới.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Anh Thu.
Hoặc xây dựng những chính sách phát triển thương mại biên giới ở Việt Nam.
Là một trong những vấn đề quan trọng nhằm tăng cường hơn nữa vai trò của thương mại biên giới.
Với công cuộc hội nhập kinh tế xã hội của Việt Nam với thế giới.
Đó chính là những quan điểm hết sức rõ ràng mà Đảng và Nhà nước Việt Nam đang thực hiện.
Và để thương mại biên giới giữa Việt Nam với các quốc gia láng giềng thực sự phát triển.
Thì việc tham khảo những mô hình, những giải pháp hợp tác phát triển bền vững.
Tôn trọng lẫn nhau giữa các quốc gia trên thế giới là hết sức quan trọng.
chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây
Xin chào và hẹn gặp lại.